Ngày 4 tháng 7 tại thành phố Lạng Sơn, Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Lạng Sơn phối hợp với Ban tổ chức Hành trình đỏ đã tổ chức ngày hội hiến máu với chủ đề Giọt hồng xứ Lạng năm 2000.
Tại buổi lễ khai mạc, ban tổ chức đã tôn vinh khen thưởng 44 tập thể và cá nhân có nhiều đóng góp cho hoạt động hiến máu tình nguyện ở các địa phương trong tỉnh.
Hơn 1.000 đoàn viên thanh niên, sinh viên, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, những người hiến máu tình nguyện trên địa bàn thành phố Lạng Sơn và các tình nguyện viên của Hành trình đỏ đã tham gia.
Ban tổ chức của Hành trình đỏ năm 2018 tại tỉnh phấn đấu đạt được hơn 800 đơn vị máu.
Đây sẽ là dịp để tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện, tiếp nhận lượng máu lớn để khắc phục tình trạng khan hiếm máu trong dịp hè.